Thưa quý vị, tối qua 13 tháng 11 đã diễn ra lễ tôn vinh hợp tác xã, tổ hợp tác tiêu biểu và nông dân có sáng chế sáng kiến năm 2015.
Nhằm ghi nhận, biểu dương và tôn vinh các mô hình phát triển nông nghiệp, nông thôn và nông dân có các sáng chế sáng kiến được áp dụng trong sản xuất.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Lễ tôn vinh hợp tác xã, tổ hợp tác tiêu biểu và nông dân có sáng chế, sáng kiến năm hai nghìn.
Nhằm ghi nhận, biểu dương và tôn vinh các mô hình phát triển nông nghiệp, nông thôn và nông dân có các sáng chế, sáng kiến được áp dụng trong sản xuất.
Đã diễn ra vào tối nay. Dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
51 hợp tác xã, tổ hợp tác được tôn vinh là những nhân tố tiêu biểu, đại diện cho các mô hình, loại hình tổ chức, các ngành sản xuất, các vùng, miền đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cùng các sở nông nghiệp phát triển nông thôn các tỉnh lựa chọn, cùng 17 nông dân có sáng chế, sáng kiến, cải tiến về công nghệ, kỹ thuật, máy móc, thiết bị, công cụ đã được ứng dụng rộng rãi vào sản xuất, bảo quản, chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Thuộc ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn mang lại hiệu quả cao hơn so với trước, đã vinh dự được tôn vinh tại buổi lễ.
Buổi lễ đã góp phần thúc đẩy quá trình thực hiện chủ trương tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, đề cao vị thế, vai trò của nông dân trong sản xuất, khích lệ, quảng bá, nhân rộng các mô hình tổ chức sản xuất mới, hiệu quả cao trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Hôm nay 14 tháng 11, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 19 của kỳ họp thứ hai.
Trong phiên buổi sáng, Quốc hội sẽ thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2017 và thảo luận về dự án luật thủy lợi tại hội trường.
Trong phiên thảo luận tại hội trường trước đó về phân bổ ngân sách trung ương năm 2017, đa số đại biểu Quốc hội đều cho rằng nên thu cân đối ngân sách của các địa phương tăng từ 1,5 đến 2 lần so với năm đầu kỳ ổn định ngân sách.
Đây chính là một xu hướng cần phải được điều chỉnh, bảo đảm sự hài hòa giữa các địa phương.
Trong phiên làm việc buổi chiều.
Quốc hội họp thảo luận kín về dự thảo nghị quyết về việc dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Sau khi nghe Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh giải trình ý kiến.
Tiếp đó, Quốc hội sẽ nghe Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh trình bày báo cáo về tình hình Biển Đông.
Trước đó, Nhật Bản và Ấn Độ đã ký một thỏa thuận hạt nhân dân sự, mở đường cho Tokyo xuất khẩu công nghệ và thiết bị điện hạt nhân sang quốc gia Nam Á này, trong bối cảnh Ấn Độ đang tìm kiếm năng lượng hạt nhân để duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh.
Hai bên cam kết sẽ sử dụng công nghệ hạt nhân vào các mục đích hòa bình, tuyệt đối không nhằm nghiên cứu chế tạo hay phát triển bất kỳ loại vũ khí hạt nhân nào.
Từ năm 2008, Pakistan đã theo đuổi một thỏa thuận hạt nhân tương tự khi nhóm các nước cung cấp hạt nhân bật đèn xanh cho Ấn Độ. Tuy nhiên, chương trình phát triển hạt nhân của Pakistan đã khiến điều này trở nên khó khăn.
Các trưởng đoàn đàm phán của Mỹ và Mexico về Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ gọi tắt là NAFTA đã cùng lên tiếng cảnh báo về nguy cơ đối với kinh tế hai nước nếu Mỹ hủy bỏ hiệp định này.
Theo bà Carla Hin, trưởng đoàn đàm phán Mỹ, nếu trường hợp này xảy ra sẽ có hơn 5 triệu người Mỹ mất việc làm và thậm chí có thể dẫn tới một cuộc suy thoái kinh tế.
Về phần mình, trưởng phái đoàn đàm phán NAFTA của Mexico, ông Herminio Blanco khẳng định, kinh tế Mỹ, đặc biệt là ngành công nghiệp ô tô, sẽ không thể cạnh tranh trên thế giới nếu thiếu sự hợp tác của quốc gia láng giềng phía Nam.
NAFTA gồm Mỹ, Mexico và Canada đã trở thành nền tảng của chính sách kinh tế Mexico kể từ khi có.
Hiệu lực vào năm 1994. Tuy nhiên, trong chiến dịch vận động tranh cử của mình, ông Donald Trump đã cảnh báo sẽ khai tử hoặc cho đàm phán lại thỏa thuận thương mại tự do này cũng như nhiều hiệp định thương mại khác.
Ả Rập Xê Út đã hối thúc các nước thành viên tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đạt đồng thuận về thực thi thỏa thuận đã ký tại Alger hồi cuối tháng 9 vừa qua về giảm sản lượng dầu.
Trước khi để thỏa thuận được xem là lịch sử này thực hiện được.
Các nước sẽ phải tiến hành phân chia hạn ngạch sản lượng của từng nước.
Các nước thành viên sẽ đi tới một thỏa thuận đúng đắn và cân bằng, đồng thời giúp Libya và Nigeria khôi phục sản lượng sau khi tình hình an ninh ổn định.
OPEC mong muốn giảm sản lượng dầu mỏ xuống còn từ 32,5 đến 33 triệu thùng một ngày và mong muốn đạt được thỏa thuận với các nước sản xuất lớn khác, chẳng hạn như Nga.
Nước đã bày tỏ ủng hộ giảm sản lượng để khôi phục giá dầu xuống thấp do dư cung trên thị trường. Liên minh châu Âu EU đã sẵn sàng.
nước đã bày tỏ ủng hộ giảm sản lượng để khôi phục giá dầu xuống trên thị trường